Với diện tích hơn 700 hectare, xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn là vùng trồng cây ăn quả lớn nhất của tỉnh Ninh Thuận.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, tình hình sâu bệnh làm cho cây chết, quả rụng sớm liên tục xảy ra.
Khiến cho nông dân nơi đây bị mất mùa và đang rất cần sự hỗ trợ của các ngành chức năng về cách phòng trừ để tránh nguy cơ cây trồng bị chết hàng loạt.
Hộ gia đình ông Tăng Văn Đại ở xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đã nhiều năm thực hiện mô hình trồng cây ăn quả gắn với phát triển du lịch vườn.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, gần 1 hectare vườn trồng các loại cây sầu riêng, chôm chôm, măng cụt, bơ đều bị sâu đục thân gây hại.
Làm cho cây chết và quả bị hư hỏng nặng nề. Sâu bệnh còn làm cho nhiều cây không đậu quả hoặc quả bị rụng sớm.
Một số cây không thể cứu vãn được, ông Đại đành phải chặt bỏ để không ảnh hưởng đến cây khác.
Riêng tất cả vườn sả Lam Sơn này toàn bộ là mùa nào cũng vậy, là nó bị cái dịch con sâu đục thân, thúi cổ rễ.
Nhưng mà ở đây là chưa có cái loại thuốc mà để chữa trị ngừa những con đó.
Thì tôi cũng mong cho nhà chức năng của nhà nước giúp cho gia đình chúng tôi và tất cả những người xã Lam Sơn.
Để diệt được, trừ được cái con sâu đục thân đó để chúng tôi cái như cho nó khỏi lo ngại về sau này.
Với giá từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg.
Nhiều năm qua, cây sầu riêng luôn mang lại nguồn thu nhập cao cho bà con ở xã Lâm Sơn.
Nhưng hiện tại, số cây chết tại các nhà vườn chiếm hơn 10%, do đó năng suất và chất lượng quả sầu riêng giảm rất nhiều.
Riêng cái cây sầu riêng thì có con sâu đục thân, người ta gọi là con bồ xề.
Riêng con bò xề đó thì chỉ có mình chỉ tìm nó và bắt nó ra thôi, chứ còn không có loại thuốc nào để trị nó được.
Còn riêng cây bưởi thì hiện giờ là nó bị cũng xì mủ.
Thúi thân. Còn riêng cây sầu riêng thì nó thúi thân rồi xì của rễ nữa, thúi của rễ nữa.
Mà đã thối có rễ thì chúng tôi ở đây chưa biết cái điều trị bằng cách nào.
Tôi cũng mong nhà chức trách cái như coi được giúp cho những người nông dân của tôi.
Năm 2016, Viện Nghiên cứu bông và Phát triển Nông nghiệp Nha Hố phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Ninh Sơn.
Đánh giá ban đầu về thực trạng sâu bệnh trên các vườn cây ăn quả tại xã Lâm Sơn cho thấy.
một trăm linh cây sầu riêng thường bị sâu đục thân
Đục quả gây hại, tỷ lệ cây chết hơn 10%.
Bên cạnh đó, hiện tượng cây chết do bệnh vàng lá, bệnh chảy nhựa trên cây cho quả có múi khá phổ biến.
Nhưng chưa rõ nguyên nhân sinh ra mầm bệnh.
Đối với cái bệnh cháy gôm trên cây có múi thì bà con chú ý là trong bệnh này gây hại nặng trong mùa mưa.
Bà con nên chú ý là chúng ta phun phòng các cái loại thuốc đầu mùa mưa.
Và chúng ta chú ý chúng ta bón phân cân đối để hạn chế cái hiện tượng cháy gôm.
Đặc biệt là nếu mà chúng ta bón dư đạm thì cái bệnh cháy gôm.
Phát triển rất là mạnh và chúng ta cũng nên chú ý là chúng ta tạo hình tỉa tán.
Để tạo cái vườn thông thoáng, để hạn chế cái ẩm độ trong vườn, để cho hạn chế cái bệnh chảy gôm phát triển.
Thiết nghĩ để mô hình phát triển cây ăn quả gắn với du lịch bảo đảm tính bền vững.
Các ngành chức năng cần sớm tìm các giải pháp để giúp bà con ở xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn nói riêng.
Và toàn tỉnh Ninh Thuận nói chung nhanh chóng khắc phục thực trạng nêu trên.
Đồng thời hướng dẫn bà con biết cách phòng trừ sâu bệnh để nâng cao thu nhập từ vườn cây ăn quả.
Mà tại vùng đất này đang có nhiều lợi thế để phát triển.